Mười bảy đến nay. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thị Hoa, sinh năm 1980, trú tại thôn Phú Nghĩa, xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra bước đầu, Trần Thị Hoa liên hệ với người phụ nữ làm việc tại một công ty xuất khẩu lao động tại tp hcm.
Nếu sang New Zealand, lệ phí mỗi người phải nộp là 500 triệu đồng, trong đó Hoa sẽ được nhận lại 150 triệu đồng.
Sau 2 tháng nếu không nhập cảnh được, Hoa phải hoàn lại tiền cho người phụ nữ này để trả lại cho khách.
Qua ba trường hợp Hoa giới thiệu, người phụ nữ trên đã đưa cho Hoa 450 triệu đồng.
Mặc dù không đi nước ngoài thành công nhưng Hoa vẫn không hoàn tiền để chị này trả lại cho khách nên người phụ nữ này không nhận khách do Hoa giới thiệu.
Do làm ăn thua lỗ, tháng 5 năm 2019, Hoa nảy sinh ý định lừa tiền của một người dân nên Hoa đã nhận làm hồ sơ đi New Zealand cho một người đàn ông.
Tin tưởng, người đàn ông này đã nộp trực tiếp cho.
Hòa số tiền 400 triệu đồng. Sau khi nhận tiền, Hòa đã sử dụng số tiền đó vào mục đích trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Với thủ đoạn tương tự, trong thời gian từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 5 năm 2019, Hoa đã lừa tiền của hai hộ dân ở huyện Lộc Hà, Hà Tĩnh số tiền 900 triệu đồng.
Tổng số tiền mà Hoa đã lừa đảo của các nạn nhân là 1,8 tỷ đồng.
Cơ quan công an đang điều tra mở rộng, những ai là nạn nhân của đối tượng sớm cung cấp thông tin đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh, địa chỉ 200.
Đường Nguyễn Huy Tự, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Điều tra viên Đường Anh Trung, điện thoại 0911 201 567 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất để phục vụ công tác điều tra.
Giả danh công an, gọi điện thoại đến chủ thuê bao thông báo là có liên quan đến một vụ án hình sự rồi đe dọa cho số tài khoản, yêu cầu chủ thuê bao chuyển tiền vào để chiếm đoạt.
Hiện nay qua công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật, tinh thần cảnh giác của người dân đã được nâng cao, nhiều người đã kịp thời báo cơ quan công an khi nhận được các cuộc gọi với nội dung lừa đảo.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Tiền Giang.
Một ngày cuối tháng 11 năm 2019, bà Đặng Thị Tiềm, trú tại xã Cai Lậy, có người gọi điện xưng là cán bộ điều tra Công an thành phố Hà Nội, thông báo tài khoản của bà hiện có gửi 22 tỷ đồng.
Số tiền này liên quan đến vụ án rửa tiền và buôn bán ma túy mà đối tượng đã bị bắt.
Tòa án Nhân dân tối cao đang có lệnh bắt khẩn cấp bà và yêu cầu chuyển toàn bộ số tiền trong tài khoản để xác minh, đồng thời đề nghị bà không được cho người khác biết.
Xác định đó là thủ đoạn của bọn lừa đảo, bà Tiềm đã trình báo công an.
Mới đây, sáng mùng 3 tháng 2, ông Nguyễn Văn Luận, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Cai Lậy, cũng nhận được cuộc điện thoại gọi đến thông báo ông đang nợ ngân hàng và đang bị điều tra.
Biết đây là thủ đoạn của bọn lừa đảo, ông Luận đã báo cơ quan công an.

Thông thường, sau khi lấy được thông tin cá nhân, số tài khoản, bước tiếp theo các đối tượng sẽ yêu cầu chuyển số tiền trong tài khoản cho chúng để xác minh và cam kết.
Sau khi xác minh, chúng sẽ chuyển trả lại tiền. Sau khi người dân chuyển tiền thì các đối tượng chiếm đoạt và cắt liên lạc.
Một thủ đoạn lừa đảo khác là chào hàng giá rẻ. Đối tượng đến các điểm kinh doanh mua bán, giới thiệu các mặt hàng mà chủ cửa hàng đang kinh doanh nhưng với mức giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi bị hại đặt mua.
Chúng yêu cầu chuyển tiền đặt cọc để làm tin rồi sau đó chiếm đoạt.
Điển hình như trường hợp của một chủ cửa hàng kinh doanh sắt thép ở Cai Lậy.
Ngày 8 tháng 11, anh đặt mua 30 thùng keo Apollo 1 có giá thấp hơn thị trường 20% của một người tên Tỷ, giới thiệu là nhân viên một cơ sở ở thành phố Hồ Chí Minh.
Anh chuyển đặt cọc hai lần với tổng số tiền gần 8 triệu đồng và bị chiếm đoạt. Là cái người đó là giống như là cái phát tờ rơi bảng giá cho cửa hàng của em biết, là cửa hàng em mới báo là cho em biết cái giá đó, cho nên em thấy hấp dẫn quá thì em mới đặt hàng của bên người đó. Rồi sau đó em đặt hàng rồi, em chuyển tiền rồi mà không thấy chuyển hàng về cho em. Thì em điện thoại lần mấy lần rồi ổng hứa hẹn qua giao hàng cho em mà ổng không giao cho em. Nguyên tắc làm việc của ngành công an là làm việc trực tiếp với người bị hại, với người làm chứng, với đối tượng chứ không có làm việc qua điện thoại. Cho nên nó là khi bà con nhận được các cuộc điện thoại mà cái người bên đầu dây giới.

điển hình như trường hợp của một chủ cửa hàng kinh doanh sắt thép ở tp hcm
anh chuyển đặt cọc hai lần với tổng số tiền gần tám triệu đồng và bị chiếm đoạt

anh chuyển đặt cọc hai lần với tổng số tiền gần tám triệu đồng và bị chiếm đoạt

anh chuyển đặt cọc hai lần với tổng số tiền gần tám triệu đồng và bị chiếm đoạt